Đến 14 giờ cùng ngày không thấy nhóm thanh niên kia nên nhóm của Tú đã kéo nhau vào trường trung học cơ sở Nguyễn Du gây rối.
Lúc này bảo vệ nhà trường là anh Dương Văn Thuận ra đóng cửa lại thì hai bên xảy ra xô xát.
Tú chạy ra ngoài lấy một cây dựa treo qua tường rồi chém anh Thuận.
Anh Thuận sau đó được giáo viên trong trường và người thân đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Tại bản kết luận pháp y, anh Thuận bị thương tích.
33%. Bản tin tiếp tục với những thông tin an ninh trật tự đáng chú ý.
Tại huyện miền núi biên giới Tri Tôn, tỉnh An Giang, lực lượng công an huyện phối hợp với công an xã Châu Lăng.
Triệt phá thành công một tụ điểm đá gà và lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền tại khu vực ấp Tà On, xã Châu Lăng.
Khi phát hiện lực lượng công an, lợi dụng địa hình phức tạp, các đối tượng đã bỏ chạy.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã bắt giữ 6 đối tượng liên quan đến việc tham gia đá gà lắc tài xỉu ăn tiền.
Cùng tăng vật là 9 con gà đá, một bộ lắc tài xỉu, 5 xe máy, 6 điện thoại di động và trên 17 triệu đồng cùng nhiều tăng vật liên quan.
Đây là tụ điểm đánh bạc mặc dù đã nhiều lần bị lực lượng công an huyện Tri Tôn triệt xóa.
Nhưng sau một thời gian, các đối tượng lại tiếp tục tổ chức gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Với hành vi đánh bạc bằng hình thức bán số lô số đề, đối tượng Nguyễn Thị Linh sinh năm một nghìn chín.
Chú phường Đồng Tâm, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc ra quyết định khởi tố về tội đánh bạc.
Trước đó lực lượng công an đã phát hiện và bắt quả tang Nguyễn Thị Linh đang bán số lô số đề cho hai đối tượng.
tại cơ quan cảnh sát điều tra bước đầu năm thanh niên đã khai nhận toàn bộ hành vi đứng trên cầu vượt ném chai nước xuống đường cao tốc và trúng vào xe ô tô khiến chiếc xe bị dạn vỡ kính trước

Cũng yêu cầu là thu thập chứng cứ rồi xử lý theo quy định. Tiếp nhận vụ việc, Công an huyện Kiến Thụy đã nhanh chóng vào cuộc xác minh nhóm người liên quan vụ việc trên. Tại cơ quan cảnh sát điều tra, bước đầu nam thanh niên đã khai nhận toàn bộ hành vi đứng trên cầu vượt ném chai nước xuống đường cao tốc và trúng vào xe ô tô, khiến chiếc xe bị rạn vỡ kính trước.